Khoảng 23 giờ ngày hôm qua, tàu cứu nạn SR 413 của Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn 3.
Đã đưa hai ngư dân tàu cá BV 99986 TS bị ngạt khí hầm cá về bờ cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Trước đó tối ngày 20 tháng 1, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam.
Nhận được thông tin trên tàu cá BV 99986 TS hiện có 4 thuyền viên bị ngạt khí khi xuống hành nghề dưới hầm cá.
Ngay lập tức, trung tâm đã chỉ đạo cho trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3.
Yêu cầu Hồ Chí Minh Radio kết nối với bác sĩ hỗ trợ y tế cho thuyền viên bị nạn.
Và điều động tàu cứu nạn chuyên dụng SAR 413 tiếp cận hiện trường cứu nạn khẩn cấp.
Và chuyển 4 thuyền viên bị nạn sang tàu sir bốn.
Trong đó có hai thuyền viên đã ngừng thở, hai thuyền viên trong tình trạng nguy kịch.
Sau khi được thuyền viên tàu SIR 413 tổ chức sơ cấp cứu ban đầu.
Hai thuyền viên nguy kịch đã dần hồi tỉnh, không còn nguy hiểm đến tính mạng.